Bà con nông dân huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đang khẩn trương hoàn thành việc xuống giống vụ tỏi đông xuân hai nghìn.
Điều mà hầu hết nông dân trên đảo đang lo ngại nhất hiện nay là nguy cơ thiếu trầm trọng nguồn nước tưới tiêu cho cây trồng chủ lực này.
Vụ tỏi đông xuân năm nay toàn huyện Lý Sơn xuống giống trên 330 hectare diện tích.
Chi phí đầu tư sản xuất tăng khoảng hơn 5% so với mọi năm.
Tính đến thời điểm hiện tại, nông dân đã xuống giống được trên 80% diện tích tỏi.
Năm nay thời tiết ít mưa nên ngay từ đầu vụ, nông dân Lý Sơn đã khó khăn trong việc tìm nguồn nước cho mùa vụ.
Nếu như năm 2014, trên đảo chỉ có 550 giếng nước, thì nay đã tăng lên 1.300 giếng.
Tình trạng khai thác nguồn nước trên đảo phục vụ cho sản xuất không những gây lãng phí mà còn gây cạn kiệt nguồn nước trên đảo.
Hiện chính quyền địa phương đã vận động, hướng dẫn nhà nông các biện pháp tiết kiệm nước ngay từ đầu vụ.
Như dùng pét phun tưới vừa đều vừa đủ, hạn chế tưới thủ công, xây hồ chứa nước điều tiết, phục vụ tưới tiêu cho nông nghiệp.